Liên quan đến vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại công trình nhà máy thủy điện Pleikon.
Huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum vào chiều ngày 25 tháng 5. Sáng nay, sức khỏe của cả ba nạn nhân.
Đã được điều trị tại khoa ngoại chấn thương Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum đã ổn định.
Đại diện chủ đầu tư công trình thủy điện Pleikon cho biết đang tích cực phối hợp với ngành chức năng.
Tập trung khắc phục hậu quả. Trước mắt, công ty hỗ trợ mỗi gia đình có thân nhân bị thiệt mạng.
mươi triệu đồng để mai táng, hỗ trợ toàn bộ chi phí điều trị cho các nạn nhân bị thương.
Hiện các cơ quan chức năng tỉnh Con Tum đã tích cực tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.